Khi phóng viên xuất hiện cùng máy quay, chủ cơ sở cho biết chăn được làm để phục vụ nhu cầu ướp hoa quả, phục vụ các ngành công nghiệp khác, không sử dụng cho người đắp.